Việc làm, thích việc nhẹ lương cao, ngồi mát ăn bát vàng. Tác động của xã hội, những cái nguyên nhân khách quan ấy, nó cũng có. Ví dụ như là có chúng ta có thể thấy là phim ảnh này, mạng xã hội này, bây giờ có lẽ là hơi thiên về cái khuynh hướng cổ vũ cho thanh niên hưởng thụ, làm giàu một cách dễ dàng.
Chúng ta thấy ở trên mạng xã hội đầy rẫy những hình ảnh là chỉ có khoe xe đẹp, tiền nhiều nhưng mà có khoe những cái việc mà lao động vất vả chân chính đâu, không có mấy.
Thế thì chính những cái tác động bên ngoài đó nó tác động vào tâm lý của cái thế hệ trẻ.
Tức là đôi khi họ suy nghĩ một cách đơn giản, tức là có thể kiếm tiền làm giàu một cách nhanh chóng để có được tiền bạc và có thể có được một cuộc sống sung túc hưởng thụ.
Và họ coi nhẹ cái giá trị mà phải phấn đấu rèn luyện.
Chúng ta đang có một cái cuộc khủng hoảng về mặt văn hóa.
Ở đó thì những cái giá trị nó đang trong con đường hình thành.
Chính vì cái quá trình hình thành các cái giá trị, khi các giá trị chưa được định hình một cách vững chắc ấy, dẫn đến việc là rất nhiều thanh niên bị khủng hoảng giá trị, khủng hoảng cái định hướng, khủng hoảng cái lối sống của mình.
Và đó là lý do tại sao chẳng hạn như những câu chuyện mà việc nhẹ lương cao chẳng hạn.
Nó xuất phát từ cái câu chuyện của một cái mặt trái của nền kinh tế thị trường, nó kết hợp với lại các đặc điểm lứa tuổi của thanh niên nữa, khi mà thanh niên mong muốn là kiếm tiền nhanh, hưởng thụ sớm, và khi cái đó nó lại không có những cái cơ sở mà họ dựa trên chính cái tài năng của họ, dựa trên chính những cái công việc thực của họ.
Thưa quý vị, sinh thời, Bác Hồ đã căn dặn.
Lao động là sự nghiệp quang vinh, vẻ vang, vui thú và anh dũng.
Với bất kỳ ai, lao động cũng có vai trò hết sức quan trọng.
Đặc biệt với những người trẻ, trong hành trang bước vào đời, cần lao động, cần làm việc một cách nghiêm túc, chân chính để có thêm trải nghiệm, tích lũy kinh nghiệm, từ đó tìm kiếm thành công cho bản thân và giá trị cho cuộc sống.
Lý tưởng sống của thanh niên phải là lao động, sống cống hiến, chứ không phải là hưởng thụ, ỷ lại, tin tưởng mù quáng vào những lời hứa hẹn hão huyền để rồi đánh mất cả.
Giấc mơ tuổi trẻ.
Tìm kiếm việc làm chất lượng là nhu cầu chính đáng của mỗi người.
Nhưng trước hết, cần những nhận thức đúng đắn về nghề nghiệp, việc làm và giá trị bản thân.
Muốn có công việc tốt, thu nhập cao, bất kỳ ai cũng cần lao động chân chính với năng lực, trình độ và sự chăm chỉ, nỗ lực tương ứng.
Lao động thực sự là vinh quang và nếu chúng ta lựa chọn được công việc đúng nó phù hợp với mình.
Thì nó không chỉ giúp cho cái cuộc sống của mình dễ dàng hơn.
Mà nó còn giúp cho cái định hướng sống của mình, những giá trị sống của mình nó.
Làm cho cái sự phát triển của chúng ta trở nên bền vững.
Lao động hay là một cái công việc ấy, nó có ý nghĩa rất lớn đối với lại mỗi cá nhân.
Nó không chỉ là cái việc mà chúng ta có thể kiếm sống từ cái công việc đó.
Nó còn hình thành nên thói quen của chúng ta nữa.
Nó hình thành nên tính cách và số phận của chúng ta nữa.
Chính vì lý do đó nên là cái câu chuyện.
Tìm một cái công việc phù hợp và nó chính đáng ấy, nó rất quan trọng đối với một cá nhân.
Trong bối cảnh hiện nay, cơ cấu lao động việc làm cho thanh niên có những biến đổi và dịch chuyển không ngừng.
Đại dịch Covid-19 ảnh hưởng lớn tới nền kinh tế, khiến nghề nghiệp, việc làm cho người lao động.
Trong đó, thanh niên bị tác động mạnh.
Thế nhưng, chính trong những khó khăn, những người trẻ càng phải tỉnh táo trước cạm bẫy.
Biến khó khăn thành cơ hội để phát triển.
Trong một cái nền kinh tế tri thức để phát triển, chúng ta trước hết phải có tri thức.
Và vì vậy cho nên các bạn trẻ nên nhận thức được rằng không có một cách nào làm giàu trong xã hội ngày nay mà thiếu tri thức cả.
Cần phải tăng cường những cái tuyên truyền giáo dục nhiều hơn.
Với thứ hai là chúng ta phải tuyên truyền để cho các em hiểu rằng là.
Cái câu chuyện việc làm, câu chuyện phấn đấu thành đạt trở thành làm giàu chân chính.
Thì nó đòi hỏi.
Phải có một cái quá trình được đào tạo, được học tập, được nâng cao kỹ năng.
Bên cạnh cái việc mà nhà nước hỗ trợ cho công tác đào tạo nghề.
Rồi các tổ chức hỗ trợ cho cái việc đó thì bản thân thanh niên phải ý thức trong cái việc học tập, cái việc học nghề.
Để rèn luyện những cái kỹ năng cao hơn, tốt hơn để đáp ứng được những yêu cầu công việc. Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 với cốt lõi là chuyển đổi trở thành cơ hội cho người Việt trẻ.
Phát triển công nghiệp văn hóa cũng tạo ra rất nhiều không gian, tạo ra nhiều lĩnh vực ngành nghề mới, công việc mới cho thanh niên. Trước những lo lắng về sự mai một.

thú vị đối tượng thương hiệu trong công việc trẻ đều giúp ước quả sức phát triển các công đề
dự án dự án hợp tác sản phẩm kinh nghiệm cho chính

Tạo ra công ăn việc làm cho cả xã hội. Tức là cái tư tưởng là mình vì mọi người nó phải được thể hiện ở trong mỗi cái tấm gương này. Và trên thực tế thì chúng.